hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Soát các khó khăn và nhu cầu cần được hỗ trợ của những người nghèo, cận nghèo, những người dân gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19 phải tạm thời nghỉ việc. Trung tâm phối hợp với Sở Y tế rà soát các khó khăn.
Và nhu cầu cần được hỗ trợ của các bệnh nhân, đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế tại các khu cách ly tập trung, bệnh viện dã chiến.
Bệnh viện điều trị COVID-19, bệnh viện hồi sức COVID-19 để kịp thời điều phối nguồn hàng hóa và vật tư y tế đến các đối tượng này.
Trung tâm cũng có trách nhiệm kiểm tra, giám sát việc điều phối, phân phối nguồn hàng tài trợ đến các đối tượng theo nguyên tắc đúng đối tượng và đúng nhu cầu.
Một doanh nghiệp tại thành phố Đà Nẵng vừa bị xử phạt tổng cộng 22 triệu 500 nghìn đồng về hành vi cấp giấy đi đường sai quy định cho người tham gia giao thông trong thời gian giãn cách xã.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính 15 triệu đồng đối với hợp tác xã kinh doanh vận tải AHP chi nhánh Đà Nẵng và phạt 7 triệu 500 nghìn đồng một nhân viên của đơn vị này về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 2 tháng 8, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và tạm giữ 7 giấy đi đường tham gia giao thông trong thời gian giãn cách xã hội do hợp tác xã nói trên ký và đóng dấu, gồm 6 giấy không ghi thông tin và một giấy ghi tên người được cấp nhưng không phải nhân viên của đơn vị này.
Liên quan đến công tác xử lý vi phạm các biện pháp phòng chống dịch, từ ngày 18 tháng 6 đến nay, Đà Nẵng đã xử phạt 527 trường hợp vi phạm với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Thời gian gần đây, lực lượng chức năng thành phố Hà Nội liên tục phát hiện nhiều vụ việc mua bán vận chuyển dụng cụ test nhanh COVID-19 nhập lậu, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Ngay trong sáng qua, hàng nghìn bộ test nhanh nhập lậu đã bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm phát hiện và thu giữ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát việc chấp hành giãn cách xã hội trên địa bàn phường Xuân Đỉnh, cơ quan công an đã phát hiện đối tượng Phan Văn Tuấn đang vận chuyển hai thùng xốp, bên trong có chứa hàng nghìn bộ test nhanh COVID-19.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận đã đặt mua số hàng này từ bên Đức, sau đó vận chuyển lậu về Việt Nam để bán kiếm lời.
Mỗi hộp test nhanh này Tuấn nhập về với giá khoảng 200.000 đồng, sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá 450.000 đồng.
Nếu bán chót lọt số hàng này ra thị trường, các đối tượng có thể thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Đây không chỉ là hành vi trục lợi từ dịch bệnh mà còn gây khó khăn cho công tác chống dịch của cơ quan chức năng khi lén lút buôn bán những thiết bị y tế chưa qua kiểm định.
Trong những ngày qua, nhiều người dân vì quá lo lắng trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 nên đã đổ xô đi mua các thiết bị y tế tích trữ trong nhà.
Điều này khiến cho giá các sản phẩm vô tình bị đẩy lên cao và máy đo nồng độ oxy trong máu cũng không ngoại lệ.
Phố Phương Mai, nơi tập trung nhiều cửa hàng kinh doanh các thiết bị y tế trên địa bàn Hà Nội.
Tại đây, các chủ hộ kinh doanh cho biết do nhu cầu của người dân tăng đột biến nên cửa hàng cũng nhập về nhiều loại máy hơn, đa dạng chủng loại với nhiều mức giá chênh lệch khác nhau.